Hơn 10 năm nay, những tấm lưới của người dân sống quanh con kênh này không còn được sử dụng để mưu sinh.
Lưới rách, vó quăng quật trên bờ, những chiếc thuyền mục nát là tất cả những gì còn sót lại.
Vốn là sinh kế cho hàng chục gia đình tại liên ấp 12.
Tuy nhiên, từ khi bãi xử lý rác Đa Phước đi vào hoạt động, con kênh đầy ắp cá tôm này đã trở thành kênh chết. Từ hồi lần nước nó về hồi tôi sống về nghề cá tôm á. Cá tôm mà giờ không có cá tôm thì giờ là tôi kêu thua luôn, giờ đi làm hồ. Giờ bắt đầu không có con gì đó, chết hết, chết nổi trắng đầy thúi, hôi thối luôn á. Xả cái nước chất thải á, đủ loại màu giáo, có bữa hả, màu xanh, màu đỏ, màu vàng, màu tím rồi đó.
Đã gắn bó với nghề trải lưới gần hết cả cuộc đời.
Thế nhưng giờ đây, ông Sinh chỉ còn biết nhìn con kênh đang chết đi từng ngày bởi ô nhiễm.
Với những người dân như ông Sinh thì việc mất đi kế sinh nhai cũng đồng nghĩa với những trăn trở về việc ra đi hay ở lại.
Đối với những gia đình chỉ cách bãi xử lý rác chưa đầy 200 mét như gia đình bà Cẩm Anh.
Thì ranh giới của sự an toàn chỉ được bảo đảm bằng những tấm cửa kính mong manh như thế này.
Để chống chọi với những ảnh hưởng nặng nề từ hoạt động xử lý rác, bà Anh chỉ còn biết bất lực trông chờ vào những viên thuốc nhỏ nhoi.
Cái đầu đường ở đây là xe rác.
Nó chạy á mà chất thải á, đổ xuống luôn, người ta chạy người ta té luôn, mình nói cũng vậy á.
Người nào mà chạy mà không có ý thức cái chạy chạy lẹ là té liền.
Bữa em thấy hai cái người chắc đi tả mộ hay là đi đưa đám mai gì đó em biết.
Té hả, chảy cái máu miệng, chảy máu mũi luôn á, thấy rõ luôn á.
Con đường vào khu xử lý rác cũng phần nào phản ánh được sự ô nhiễm ở đây là rất lớn.
Hướng xe chở rác đi vào khu xử lý là một màu đen kịt như thế này.
Theo anh Việt, một người sống gần khu xử lý rác.
Rửa đường, hành động duy nhất để giảm thiểu tác động từ việc ô nhiễm môi trường do xe chở rác vào khu xử lý Đa Phước.
Đã không còn được quan tâm thực hiện cùng người dân.
Cái mùi hôi này là mùi hôi chị đang nghe rất là cơ bản.
Là tôi đã rửa đường rồi.
Chứ bình thường cứ sáng sớm ra tôi mà mở quán bước đầu sáng sớm khoảng 5 giờ mấy, 6 giờ.
Rồi mở quán như là nó đổ nó đầy đường mà nó hôi, cái mùi chua rất, rất là chua, nó rất là hôi.
Khi mà tầm 6 mấy 7 giờ người ta đi làm thì cái nó lớp keo mà cái rác nó đã đóng.
Lớp keo đã rát đóng thành nó ra thành một lớp keo và đường rất là trơn.
Đường rất là trơn, xe máy là cứ mỗi sáng là cứ hai ba người té xe, hai ba người té xe.
Cái dự án này đã lâu rồi, tới mấy năm nay.
Cũng không gì nói tới nữa, nên 2 năm nay cũng không có ai mà đón.
Hồi đó có rửa đường, cứ sáng sớm là có rửa đường nhưng mà 2 năm nay không ai rửa đường cả.
Hoạt động từ năm 2007 với công suất thiết kế 10.000 tấn rác một ngày.
Mỗi ngày, bãi Đa Phước là nơi tập trung hàng nghìn tấn rác của thành phố Hồ Chí Minh.
Và các địa phương lân cận.
Với diện tích hơn 30 hectare, nơi đây được đánh giá là bãi xử lý rác hiện đại.
Có quy mô rộng lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh.
Thế nhưng cuộc sống của người dân.
Ở cạnh khu xử lý rác lại phát sinh thêm nhiều phiền toái.
Dễ nhận thấy nhất là tình trạng ô nhiễm.
Và chính quyền địa phương cũng không phủ nhận tình trạng ô nhiễm do hoạt động này mang lại.
Ngoài ảnh hưởng về nước còn cái môi trường như là ví dụ như về không khí.
Thì đi đến những cái điểm mà gần của bãi rác như là Xóm Gò của ấp của Phong Phú.
Rồi những khu vực giáp ranh của xã Đa Phước.
Còn đối với cái khu vực mà gần ngay bãi rác.
Thì khi mà đi kiểm tra cái đó thì mình chỉ có ngửi bằng cảm quan thôi.
Thì còn cái chuyện mà tôm cá thì mình cái này cũng không có.
Qua các đơn kiến nghị của người dân, đến tháng 4 năm 2000.
Thanh tra Chính phủ có văn bản báo cáo Thủ tướng kết quả kiểm tra.
Xác minh nội dung đơn tố cáo của công dân liên quan đến khu liên hiệp xử lý chất thải rắn Đa Phước.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn xử lý chất thải Việt Nam.
VWS làm chủ đầu tư.
Theo đó, hai nội dung tố cáo đúng là dự án gây ô nhiễm môi trường.
Và sử dụng công nghệ làm phân, nhưng thực tế đem trôn, không phân loại tái chế.
Thanh tra Chính phủ chỉ rõ.
Trong thời gian vận hành khu xử lý chất thải rắn Đa Phước từ năm 2007 đến nay.
VWS có nhiều biện pháp ngăn chặn giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Trong từng thời điểm đã để xảy ra phát tán mùi hôi, ảnh hưởng đến các hộ dân xung quanh.
Theo các chuyên gia, việc trôn lấp rác cho dù có xử lý thế nào cũng vẫn gây ra mùi.
Chỉ có giảm lượng trôn lấp, áp dụng phương pháp đốt rác mới có thể giảm mùi hôi.
Đối với các cái bãi chôn lấp mà nếu mà không các cái hợp vệ sinh, không theo cái quy định.
Mà đã người ta phải thực hiện khi mà làm các cái đánh giá tác động môi trường.
Phải đề ra các biện pháp để giảm thiểu.

Về nước thải, về mùi, về khí thải. Thì tôi nghĩ rằng là nếu mà như vậy thì sẽ rất nguy hiểm cho những người dân xung quanh.
Và rất nguy hiểm đến cái nước ngầm, cái mùi hôi thối.
Thứ nhất là về mùi và những cái mùa nhất định thì rất là hôi.
Cái thứ hai nữa là nó ảnh hưởng đến cái chất lượng nước ngầm.
Nếu không chúng ta không có những cái biện pháp ví dụ như lớp HDPE ở dưới.
Rồi làm sao mà thu gom nước rỉ rác để xử lý.
Rồi chúng ta không có xử lý những cái khí.
Thế rồi chúng ta lại một vài nơi lại đốt.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là đấy là những cái rất là nguy hiểm, ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Sau hơn 10 năm vận hành, bên trong khu liên hợp trở thành núi rác khổng lồ.
Cũng chừng ấy năm, nhiều nhà dân sống gần bãi rác khổ sở vì mùi hôi thối.
Trong khi đợi những giải pháp tiếp theo của chính quyền.
Người dân Đa Phước không còn cách nào khác, đành phải sống chung với lũ.
Không chỉ riêng ở Đa Phước, mà những bãi rác ở các đô thị lớn đang gặp phải tình trạng tương tự.
Quy hoạch bãi rác là quy hoạch đúng. Tuy nhiên, sai ở quy trình xử lý rác dẫn đến tình trạng ô nhiễm không khí.
Ô nhiễm nguồn nước ngày càng nghiêm trọng, ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân ở khu vực gần bãi rác.
Thực tế cho thấy, tốc độ đô thị hóa của nước ta đang mất kiểm soát do dân số gia tăng quá lớn.
Dẫn đến việc quy hoạch xử lý rác thải không theo kịp.